Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Biên vừa tạm giữ hình sự hai anh em ruột Vũ Minh Long và Vũ Minh Tân.
Để điều tra về hành vi buôn bán trái phép động vật thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 26 tháng 8 tại ấp Cầu, xã Tân Phong, lực lượng chức năng bắt quả tang Long và Tân.
Có hành vi buôn bán trái phép động vật quý hiếm, tang vật thu giữ là một cá thể tê tê.
Long khai nhận vào ngày 22 tháng 8 nhận được cuộc gọi của một người hỏi mua một con tê tê để chữa bệnh.
Long liên hệ với một người Campuchia hỏi mua một con tê tê có trọng lượng khoảng 8 kg với giá 4 triệu 800 nghìn đồng.
Rồi nhờ anh ruột là Vũ Minh Tân đón xe taxi đến khu vực cửa khẩu Sa Mát nhận con tê tê mà người Campuchia chuyển xuống.
Tiếp đó Long bán lại cho người đàn ông cần mua ban đầu với giá 20 triệu đồng.
Khi cùng Tân đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.